Sau 4 ngày thẩm vấn, tranh tụng và 4 ngày nghị án, chiều nay 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành tuyên án sơ thẩm vụ án giết người chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Chương Mỹ.
Phiên xét xử sơ thẩm diễn ra từ ngày 7 tháng 9 với 29 bị cáo, trong đó có 25 người bị truy tố về tội giết người, 4 người bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội nhận định đây là vụ án hình sự nghiêm trọng, đặc biệt nguy hiểm, coi thường pháp luật, tính mạng người dân.
Hành vi của các bị cáo là vô cùng dã man, tàn bạo. Khi các chiến sĩ công an bị ngã xuống hố, các bị cáo đã đổ xăng đốt cháy than hóa đến mức không nhận dạng được.
Các bị cáo Lê Đình Công, Bùi Viết Hiểu, Lê Đình Doanh, Lê Đình Chức, Bùi Quốc Tiến, Nguyễn Văn Tuyển thuộc nhóm bị cáo chủ mưu cầm đầu bị truy tố về tội giết người.
Dù tại tòa, bị cáo thành khẩn khai báo, nhưng xét thấy hành vi tàn bạo, không có khả năng giáo dục, cần thiết áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất.
Hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công tử hình về tội giết người, bị cáo Lê Đình Trức tử hình về tội giết người, bị cáo Lê Đình Doanh trung thân về tội giết người.
Cùng với tội danh trên, tòa tuyên bị cáo Bùi Viết Hiểu lĩnh 16 năm tù, Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù, Nguyễn Văn Tuyển 12 năm tù.
Ba bị cáo còn lại lĩnh các mức án.
Từ 15 tháng tù treo đến 6 năm tù giam đều về tội chống người thi hành công vụ.
Về trách nhiệm dân sự tại tòa, đại diện gia đình các bị hại yêu cầu các bị cáo bồi thường theo quy định của pháp luật.
Trên cơ sở đó, hội đồng xét xử buộc mỗi bị cáo thuộc nhóm cầm đầu phải bồi thường 116 triệu đồng cho mỗi gia đình nạn nhân.
Và tru cấp chi phí nuôi dưỡng các con của ba nạn nhân cho đến khi họ đủ 18 tuổi.